Dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam, giảm chi phí đầu tư xây dựng đường. Bộ Khoa học và Công nghệ có giải pháp đối với cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư, báo cáo chính phủ tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3.
Hoàn thành khu công nghệ cao Hòa Lạc, không để kéo dài.
Về cải cách hành chính, phòng chống tham nhũng, lãng phí là nhiệm vụ thường xuyên.
Các bộ ngành báo cáo đề án xã hội hóa các dịch vụ công, trước hết trong lĩnh vực y tế, giáo dục, thể thao.
Phân định rõ trách nhiệm nhà nước, bảo đảm một số lĩnh vực thiết yếu.
Chiều nay, Chủ tịch UBND thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đã chủ trì cuộc họp với lãnh đạo 24 quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh để bàn về công tác lập lại trật tự lòng lề đường.
Nội dung cuộc thảo luận là làm sao tổ chức tốt trật tự lòng lề đường để xây dựng thành phố ngày càng văn minh hơn.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông báo, Thủ tướng cũng hoan nghênh quyết định của thành phố.
Điều này chứng tỏ Thành phố Hồ Chí Minh đang làm việc thuận ý Đảng, lòng dân.
Thành phố nhấn mạnh nhiều lòng lề đường bị chiếm giữ từ rất lâu, giờ phải giải quyết căn cơ chứ không chỉ đập vỡ, vì đây là một trong những giải pháp.
Nói về động thái quyết liệt của quận 1, lãnh đạo tp Hcm cho hay quận trung tâm này có kế hoạch từ trước.
Đã tiếp xúc các hộ kinh doanh nhỏ lẻ bán hàng rong để thông báo về việc sắp xếp, tổ chức lại việc buôn bán và sau Tết bắt đầu triển khai.
Hôm nay tại hai phường Phúc Đồng và Cổ Bi, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã chính thức triển khai thí điểm việc khám và lập hồ sơ quản lý sức khỏe cá nhân cho người dân.
Đây là hoạt động có ý nghĩa góp phần nâng cao sức khỏe của nhân dân, giảm chi phí điều trị, đi lại, nâng cao tuổi thọ và chất lượng cuộc sống.
Theo đó, Hà Nội sẽ lập hồ sơ quản lý sức khỏe thí điểm trước tại 10 xã, phường, tại 5 quận, huyện là Long Biên, Ba Đình, Nam Từ Liêm, Gia Lâm và Sóc Sơn.
Sau đợt khám này, Hà Nội sẽ rút kinh nghiệm và triển khai đồng loạt vào ngày 10 tháng 3.
Sở Y tế sẽ lập 150 đoàn bác sĩ để thực hiện việc khám, lập hồ sơ quản lý sức khỏe cho người dân.
Mỗi xã phường sẽ bố trí đoàn khoảng 30 người, trong đó có 14 bác sĩ với các chuyên khoa nội, ngoại, sản, nhi, mắt.
Răng hàm mặt, tai mũi họng, siêu âm và xét nghiệm.
Dự kiến sẽ có khoảng 50% người dân trên địa bàn thủ đô, tức là khoảng 4 triệu người, sẽ được lập hồ sơ quản lý sức khỏe điện tử trong năm nay.
Tại km 29 quốc lộ 2 thuộc địa phận xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Hàm Yên thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang.
Phối hợp với hạt kiểm lâm Hàm Yên vừa kiểm tra xe ô tô con mang biển xanh đang vận chuyển 31 thanh gỗ trái pháp luật.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô con mang biển kiểm soát 31A 3086 do lái xe Dương Văn Đô.
Trú tại thôn Hạ, xã Văn Hoàng, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, điều khiển đang lưu thông theo hướng Hà Giang, Tuyên Quang.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 31 thanh gỗ có khối lượng 1,499 m khối.
Là gỗ bách xanh thuộc loài nguy cấp quý hiếm.
Theo đăng ký xe ô tô do lái xe cung cấp thì chiếc xe này thuộc Viện Quy hoạch và Thiết kế Nông nghiệp.
Qua xác minh ban đầu, lái xe Dương Văn Đô không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc lâm sản hợp pháp của số gỗ nói trên.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sau gần 2 ngày lênh đênh trên biển, trưa nay, tàu cá mang số hiệu QNG 95751 TS.
Của ông Đỗ Bin, ngụ ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đưa 7 ngư dân trên tàu cá QNG 9312 TS bị gặp nạn ở vùng biển Hoàng Sa vào đất liền an toàn.
Sau khi cập cảng, chủ tàu bị nạn cùng các ngư dân đã đến trình báo sự việc với đồn biên phòng cửa khẩu cảng Sa Kỳ.
Theo đó, khoảng 3 giờ ngày 26 tháng 2, tàu cá mang số hiệu QNG 99312 TS do ngư dân Bùi Cương.
Xã Bình Châu, huyện Bình Sơn làm thuyền trưởng, chở theo 7 lao động khác đang khai thác hải sản.
Tại ngư trường Hoàng Sa thì bất ngờ hỏng máy, thả trôi tự do và va chạm mạnh với đá ngầm dẫn đến vỡ mạn chìm tàu.
Rất may, thuyền trưởng Cương và 7 lao động may mắn được tàu của ông Võ Sách đang hoạt động gần khu vực đó.
Phát hiện cứu sống kịp thời. Sau đó, những ngư dân bị nạn được chuyển sang tàu cá QNG 95751 TS của ông Đỗ Bin.
Đang trên đường vào đất liền để về với gia đình.
Sau gần 30 giờ lênh đênh trên biển, tàu cá cùng các ngư dân bị nạn cập bờ an toàn.
Vì nguy cấp nên các thành viên trên tàu bị nạn chỉ cứu được 2 phần 3 số ngư lưới cụ, ước tính thiệt hại hơn 1 tỷ đồng.
Trong phần tin quốc tế, Nga và Anh đối thoại quân sự cấp cao nhằm tránh xung đột.
WTO cảnh báo thách thức từ chủ nghĩa bảo hộ.
Giới chức quân sự cấp cao của Nga và Anh vừa tổ chức cuộc đối thoại hiếm hoi ở Moscow nhằm tránh xung đột.
Và làm dịu tình trạng căng thẳng giữa hai bên vốn đã lên tới đỉnh điểm kể từ sau chiến tranh lạnh.
Phó Tổng tham mưu trưởng Alexander Zuralilov cùng người đồng cấp Anh Gordon Messenger đã thảo luận về tình hình hiện tại Nga và Anh.
Tập trung vào những bước đi nhằm hạ nhiệt căng thẳng, tăng cường sự tin cậy lẫn nhau và ngăn ngừa sự cố trong các hoạt động quân sự.
Quan hệ Nga-Anh đã trở nên căng thẳng sau khi bán đảo Crimea sát nhập trở lại Nga và việc Moscow tiến hành chiến dịch không kích chống khủng bố tại Syria.
Theo đề nghị từ phía chính quyền Tổng thống Bashar al-Assad.
Chính phủ Hungary thông báo nước này bắt đầu xây dựng lớp rào thứ hai với camera hồng ngoại, thiết bị cảm biến nhiệt và chuyển động dọc biên giới với Serbia nhằm ngăn chặn dòng người di cư.
Lớp rào mới được xây dựng dọc theo biên giới dài.
175 km sẽ giúp gia cố hàng rào được xây dựng từ năm 2015, thời kỳ đỉnh điểm của cuộc khủng hoảng di cư ở châu Âu.
Dự kiến hàng rào mới sẽ được hoàn thành trong vòng 2 tháng trước thời điểm mùa hè, được dự báo là thời điểm tăng mạnh số người nhập cư vào các nước Trung và Bắc Âu.
Sau khi hàng rào đầu tiên hoàn thành vào tháng 9 năm 2015 và một hàng rào khác được xây dựng dọc biên giới Croatia một tháng sau đó, số người di cư vào Hungary đã giảm mạnh.
Tuy nhiên, hiện hàng ngày vẫn có hàng chục người di cư tìm cách vượt qua biên giới phía Nam để vào Hungary, từ đó tới các nước châu Âu khác.
Tổng Giám đốc Tổ chức Thương mại Thế giới WTO Roberto Azevedo thừa nhận tổ chức toàn cầu này sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức trong thời gian tới, đặc biệt là ảnh hưởng của chủ nghĩa bảo hộ mà Mỹ đang hướng tới.
Tại cuộc họp báo sau khi chính thức tái nhậm chức nhiệm kỳ thứ hai liên tiếp, Tổng Giám đốc Azevedo.
tổng giám đốc azevedo nhận định
Trong nhiệm kỳ sắp tới, hệ thống thương mại đa phương mà WTO xây dựng sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức từ chủ nghĩa bảo hộ do Mỹ, nền kinh tế hàng đầu thế giới, thậm chí còn đe dọa rút tư cách thành viên WTO.
Kể từ khi lên nhậm chức hồi tháng 1 vừa qua, tân Tổng thống Mỹ Donald Trump đã không tuân thủ một số cam kết liên quan tới thương mại mà ông đã đưa ra trước đó.
Ông Azevedo, 59 tuổi, được ủng hộ tuyệt đối để tiếp tục nắm giữ cương vị lãnh đạo tổ chức kinh tế gồm 164.

Hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hợp tác Kinh tế ECO lần thứ 13 vừa khai mạc ngày hôm nay.
Tại thủ đô Islamabad của Pakistan, với chủ đề thảo luận chính là kết nối khu vực.
Trong lĩnh vực năng lượng, hạ tầng cơ sở, giao thông vận tải và thương mại.
Hội nghị với chủ đề kết nối vì sự thịnh vượng khu vực đã cho thấy tầm nhìn chung của các nước.
Trong việc xây dựng ECO thành một cộng đồng phát triển thịnh vượng.
Thông qua việc hội nhập kinh tế, tiếp xúc chặt chẽ.
Đại diện 10 nước thành viên ECO gồm Pakistan, Afghanistan, Azerbaijan, Kazakhstan.
Cùng đại diện đặc biệt của Trung Quốc đã tham dự hội nghị.
Theo kế hoạch, hội nghị sẽ thông qua tuyên bố Islamabad và tầm nhìn ECO 2030.
Đề ra lộ trình cho tăng cường hợp tác kinh tế và kết nối trong khu vực.
Ngày hôm nay, Tổng thống Philippines.
Rodrigo Duterte đã chính thức ký văn kiện phê chuẩn Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Qua đó sẽ cho phép Manila tiếp cận Quỹ khí hậu xanh GCF.
Quỹ hỗ trợ các nước nghèo đối phó với tình trạng nóng lên toàn cầu.
Sau khi nhận được thư phê chuẩn Hiệp định Paris từ dinh Tổng thống.
Thượng viện cần sớm thông qua hiệp định để văn kiện này có hiệu lực tại Philippines.
Trước đó, Tổng thống Duterte cảnh báo sẽ không ký Hiệp định Paris.
Vì cho rằng thỏa thuận này thiên vị.
Các nước công nghiệp cũng như gây phương hại đến những nỗ lực công nghiệp hóa của Philippines.
Philippines cam kết đến năm 2030 sẽ giảm 70% lượng khí thải của nước này.
Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu trên, Manila sẽ cần đến sự hỗ trợ tài chính và kỹ thuật.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.

những người đàn ông đang tự tìm kiếm tài chính và kỹ thuật